Phố xanh, vì dự kiến đến 30 tháng 9 này, tỉnh sẽ xác định vùng xanh theo mức độ nhỏ hơn, có thể xuống ấp, khu phố nên cần có sự chuẩn bị.